Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường đã chủ trì cuộc họp nội các bàn về công tác khắc phục hậu quả sau bão lũ.
Theo đó, nước này sẽ đẩy nhanh việc khôi phục mạng lưới điện và hệ thống viễn thông bị hư hại.
Cũng như sớm khôi phục trạng thái bình thường tại các vùng lũ.
Bộ Tài chính Trung Quốc cũng vừa thông báo phân bổ quỹ cứu trợ thiên tai với tổng trị giá 732 triệu nhân dân tệ.
Tương đương là khoảng 102,3 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ phục hồi sản xuất nông nghiệp.
Cơ quan quản lý tài chính quốc gia Trung Quốc cũng cho biết.
Các công ty bảo hiểm của nước này đã nhận được 117.600 yêu cầu bồi thường từ người dân chịu ảnh hưởng bão lũ.
Và các thảm họa địa chất do những đợt mưa lớn nghiêm trọng tại Hà Bắc, Bắc Kinh, Hắc Long Giang hay Cát Lâm.
Ước tính tổng số tiền bồi thường thiệt hại lên tới 5,37 tỷ nhân dân tệ, tương đương là 750 triệu đô la Mỹ.
Đến nay các công ty bảo hiểm đã giải quyết 22.600 trường hợp và chi trả tổng cộng.